Tới đây sẽ cho ra mắt sách trắng về kinh tế tập thể và hợp tác xã để đánh giá sự hoạt động của các hộ sản xuất kinh doanh, các doanh nghiệp vừa và nhỏ, các hợp tác xã.
Đó là đề nghị của đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia.
Đề nghị này của Phó Thủ tướng được đưa ra trong cuộc họp thường trực Ban chỉ đạo chuẩn bị tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 13 của Trung ương về kinh tế tập thể.
Sơ kết 5 năm nghị quyết số 30 của Trung ương và Nghị định 118/2014 của Chính phủ về sắp xếp đổi mới cũng như nâng cao hoạt động của các công ty nông lâm nghiệp và tổng kết 10 năm xây dựng nông thôn mới trong năm 2019.
Hiện cả nước vẫn còn trên 6 hợp tác xã nông nghiệp yếu kém và khoảng 700 hợp tác xã yếu kém đã ngừng hoạt động cần giải thể.
Thực tế cho thấy, nhiều hợp tác xã đã chuyển đổi theo luật hợp tác xã năm 2013.
Song nhiều nơi vẫn còn tình trạng bình.
Mới rượu cũ, chưa có phương án sản xuất kinh doanh hiệu quả, sản phẩm chưa gắn với nhu cầu của thị trường.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị tới đây cần ra mắt sách trắng về kinh tế tập thể và hợp tác xã để đánh giá sự hoạt động của các hộ sản xuất kinh doanh. Báo cáo có tường trình. Nhưng cuối cùng anh chỉ
Các doanh nghiệp vừa và nhỏ, các hợp tác xã, bảo đảm quyền tự chủ của kinh tế hộ, trang trại, gắn với tiến trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới.